Chào mừng quý vị đến với nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, số lượng hàng hóa Việt Nam hiện đang chiếm tỷ lệ cao trong các chuỗi bán lẻ.
Nhiều người Việt Nam đã tin tưởng ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trên thị trường hàng không, Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quy định khung giá mới trên tuyến đường bay nội địa.
Đáng chú ý, Việt Nam đã trở thành thị trường sử dụng ứng dụng cho thuê nhà trên điện thoại di động vào top đầu của thế giới.
Nhất là đối với các giao dịch cho người nước ngoài thuê, đặt ra áp lực cạnh tranh với các dịch vụ thuê nhà truyền thống.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Kể từ khi được Bộ Chính trị phát động thực hiện vào năm 2009, sau 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, người tiêu dùng đã dần thay đổi thói quen xính ngoại mà quay sang ưu tiên dùng hàng Việt.
Hàng Việt đang chiếm tỷ lệ từ 80 đến 90% tại các hệ thống siêu thị như Hapro, Copmark, Vinmart.
Tại các siêu thị nước ngoài như Lotte Mart, Bixi, Aeon.
Tỷ lệ hàng Việt trong cơ cấu hàng hóa chiếm từ 65.
Quan trọng hơn cả, người tiêu dùng đã thay đổi hành vi tiêu dùng với 63% ưu tiên mua hàng Việt.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư 17/2019 TT BGTVT.
Về việc ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Đáng chú ý, mức giá vé cao nhất một chiều cho cự ly từ 1.280 km trở lên là 3.750.000 đồng một vé.
Mức giá vé tối đa hạng phổ thông trong một chiều đi với khoảng cách dưới 500 km là 1,6 triệu đồng một vé.
Với khoảng cách từ 500 đến 850 km có giá tối đa 2,2 triệu đồng một vé.
Và từ 1 đến 1.280 km có giá 3,2 triệu đồng một vé.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong văn bản của Ủy ban.
Nhân dân tp Hcm gửi tới Bộ Tài chính với nội dung góp ý dự thảo.
Đề án mở rộng cơ sở thuế và chống xói mòn nguồn thu ngân sách nhà nước.
Ủy ban nhân dân tp Hcm kiến nghị nghiên cứu bổ sung vào đối tượng chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với một số loại hàng hóa, dịch vụ, trong đó có điện thoại di động.
Đề xuất này ngay lập tức nhận được nhiều phản ứng trái chiều.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu đánh thuế tiêu thụ đặc biệt với điện thoại di động.
Chắc chắn giá điện thoại di động sẽ tăng.
Đẩy người dân đi ngược chủ trương phát triển thanh toán không dùng tiền mặt.
Việc đánh thuế tiêu thụ đặc biệt đối với điện thoại di động.
Có nguy cơ thêm rào cản thực hiện chủ trương đến năm 2020.
Hầu hết người dân Việt Nam sẽ sử dụng điện thoại thông minh.
doanh nghiệp việt nam đang có nhiều hoạt động giao thương với doanh nghiệp trung quốc
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong nước nên tìm hiểu kỹ các quy định xuất nhập khẩu của chính phủ Trung Quốc.
Đối với hàng hóa giao dịch, nhất là những sản phẩm nông sản, thực phẩm thủy sản.
Vì đây là những sản phẩm chịu sự kiểm soát ngặt nghèo về vấn đề kiểm dịch.
Theo tham tán thương mại Việt Nam tại Trung Quốc, các doanh nghiệp trong nước.
Cần thông qua hệ thống các thương vụ và văn phòng xúc tiến thương mại.
Tại Trung Quốc và Việt Nam để tìm kiếm các đối tác có uy tín, có năng lực tại Trung Quốc.
Mọi giao dịch phải có hợp đồng theo thông lệ của thương mại quốc tế.
Với các điều khoản về giao dịch và giải quyết tranh chấp được thống nhất chặt chẽ.
Có tính ràng buộc cao.
Ngân hàng Nhà nước đặt tỷ giá trung tâm ở mức 23.046 đồng.
Tiếp tục tăng 6 đồng so với hôm qua và là phiên điều chỉnh tăng thứ ba liên tiếp.
Biểu tỷ giá niêm yết của các ngân hàng thương mại ngay lập tức phản ứng với động thái.
Từ cơ quan quản lý. Đây là đợt tăng giá mạnh nhất của tỷ giá từ đầu năm đến nay.
Vietcombank tiếp tục nâng giá giao dịch đô la Mỹ, áp giá bán ra ở mức 23.420 đồng.
Tăng 25 đồng khi mua vào ở mức 23.300 đồng.
Trong khi biên độ trên thị trường chính thức đã nới rộng lên khoảng 120 một trăm ba mươi đồng.
so với mức 100 đồng như trước.
Thưa quý vị và các bạn.
Airbnb là viết tắt của cụm từ Airbed and Breakfast.
Tức là dịch vụ thuê nhà gắn kết người có nhà cho thuê và người cần thuê trên toàn thế giới.
Thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Nhanh chóng được nhiều người Việt Nam tiếp cận vì tính tiện lợi.
Nhất là những người muốn cho người nước ngoài thuê nhà.
Tuy nhiên, mô hình Airbnb đang bị cho là ảnh hưởng đến việc kinh doanh dịch vụ lưu trú truyền thống.
Và gây thất thu thuế.
Theo số liệu thống kê từ công ty chủ quản Airbnb.
Việt Nam là quốc gia có số lượng khách hàng cho thuê sử dụng ứng dụng của Airbnb.
Thuộc top đầu thế giới.
Với hơn 6.500 sản phẩm cho thuê trên toàn quốc.
Tập trung tại các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho thuê nhà qua Airbnb có giá thấp hơn từ 20 đến 30% so với khách sạn.
Trong khi tiện nghi tương đương và được nhiều người sử dụng.
Hiện Việt Nam chưa có văn bản nào để quản lý loại hình kinh doanh này.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật tới quý vị những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Chương trình phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.